Những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý sẽ mở đầu bản tin thời sự an ninh của chúng tôi ngày hôm nay. Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Viết Dũng, sinh năm 1986, trú tại xã Hậu Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, về hành vi tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 88 Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thời gian gần đây, đối tượng Nguyễn Viết Dũng đã thường xuyên có các hoạt động tuyên truyền chống nhà nước tại địa phương và tại một số tỉnh thành trong cả nước.
Đối tượng đã có nhiều hành động đả kích, bôi xấu chế độ, bôi nhọ danh dự lãnh đạo Đảng, xuyên tạc lịch sử, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Viết Dũng đảm bảo đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hiện nay cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng theo quy định của pháp luật.